Thưa quý vị, là trung tâm kinh tế văn hóa của vùng đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Cần Thơ không chỉ có một đô thị hiện đại mà còn có rất nhiều tiềm năng, lợi thế để phát triển du lịch. Sông nước hữu tình, cây lành trái ngọt, ẩm thực đồng quê Nam Bộ độc đáo, con người hào sảng, hiếu khách đã làm nên loại du lịch sinh thái sông nước miệt vườn, du lịch cộng đồng ấn tượng xứ Tây Đô. Tuy nhiên, sản phẩm du lịch chưa thực sự.
Ăn trái bạc ngàn, đồng ruộng mênh mông. Điểm nhấn của Cần Thơ là Bến Ninh Kiều, nơi mà bất cứ ai đến với thủ phủ Tây Đô đều không thể bỏ qua.
Một bến nước gian sông hội tụ tất cả các dịch vụ từ dân giả đến cao cấp như bến tàu chở khách khám phá văn hóa miền sông nước, nhà hàng du thuyền, chợ cổ Cần Thơ, cầu đi bộ và hàng loạt nhà hàng khách sạn sang trọng.
Đứng từ bến Ninh Kiều phóng tầm mắt ra sông Hậu là cầu Cần Thơ.
Du khách có thể đi thuyền trên sông Hậu hoặc bằng đường bộ để khám phá vẻ đẹp bất tận của chiếc cầu dây văng dài nhất Đông Nam Á này.
Cách trung tâm thành phố Cần Thơ độ hơn 5 km và mất khoảng 30 phút ngồi tàu du lịch, du khách sẽ đến với chợ nổi Cái Răng.
hàng trăm chiếc ghe bầu lớn nhỏ neo đậu mua bán đủ các mặt hạng nông sản ngay trên sống nước dập dền
giang hóa chợ nội cái răng di sản giang hóa phi dật thể quốc gia đã trở nên nổi tiếng hàng ngày thu hút cả ngàn lượt khách trong nước và quốc tế tham quan
giang hóa chợ nội cái răng di sản giang hóa phi dật thể quốc gia đã trở nên nổi tiếng hàng ngày thu hút cả ngàn lượt khách trong nước dập dền